Qua 3 ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án tổng cộng hơn 30 năm tù giam.
Đối với 4 bị cáo trong vụ án hủy hoại 109 ha rừng tại xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Theo đó, Huỳnh Anh Khương, nguyên cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đồng Xuân.
Bị phạt 8 năm tù giam, Phạm Xuân Trình và Lao O Kính, trú tại xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân.
Mỗi bị cáo 7 năm 6 tháng tù.
La Lam Thập, chú ở xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân, 7 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, các bị cáo liên đới bồi thường cho Ủy ban nhân dân xã Phú Mỡ hơn 2 tỷ đồng.
Trước đó cuối tháng 3 năm 2016, Phạm Xuân Trình thuê người dùng cưa máy rựa chặt phát rừng.
Huỳnh Anh Khương hai lần mang theo bản đồ và máy định vị GPS xác định ranh giới.
Để trình chỉ lại cho nhân công tiếp tục chặt phát rừng.